Sắt Việt Nam kịp thời xử lý. Chính phủ vừa ban hành Nghị định 165 về giao dịch điện tử trong hoạt động tài chính, trong đó quy định về giá trị pháp lý của chứng từ điện tử. Theo Nghị định 165 vừa ban hành, các cơ quan, tổ chức, cá nhân tham gia giao dịch điện tử trong hoạt động tài chính phải tuân thủ các nguyên tắc quy định.
Điều 5 của Luật Giao dịch điện tử, quy định của pháp luật chuyên ngành và các quy định pháp luật liên quan.
Giao dịch điện tử trong hoạt động tài chính thuộc thủ tục hành chính phải tuân thủ quy định của pháp luật về thủ tục hành chính và dịch vụ công trực tuyến.
Việc sử dụng chứng thư số và chữ ký số trong giao dịch điện tử, trong hoạt động tài chính phải tuân thủ quy định của pháp luật về chữ ký số và dịch vụ chứng thực chữ ký số.
Bên cạnh đó, Nghị định 165 cũng quy định cụ thể việc chuyển từ chứng từ giấy sang chứng từ điện tử và ngược lại.
Trong đó, chứng từ giấy được chuyển đổi từ chứng từ điện tử có giá trị như chứng từ điện tử, trừ trường hợp pháp luật chuyên ngành có quy định khác.
Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày mười tháng 2 năm 2020.
Xu hướng tấn công mạng để khai thác thông tin cá nhân của người dùng trở nên đặc biệt phổ biến trong năm 2000.
Điển hình là tháng 7, truyền thông đưa tin 1,5 triệu khách hàng của SingHealth bị lộ thông tin.
Trong đó có cả thông tin của Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Mới đây nhất tháng 10 vừa qua, truyền thông cũng đưa tin Lầu Năm Góc của Mỹ cũng bị lộ thông tin của 30.000 nhân viên.
Tại Việt Nam, thời gian vừa qua cũng xuất hiện một số vụ việc ảnh hưởng đến dư luận xã hội.
Khi có thông tin rằng người sử dụng dịch vụ trên mạng của Thế giới di động bị lộ thông tin cá nhân như thư điện tử.
Số thẻ tín dụng, lịch sử giao dịch ngân hàng, giao dịch thương mại điện tử do đối tượng tấn công tăng cường thu thập thông tin cá nhân.
Phục vụ các chiến.
Dịch tấn công mạng, đặc biệt là phục vụ tấn công lừa đảo.
Điều này đã gây ra tâm lý hoang mang, lo sợ việc bị mất an toàn thông tin dữ liệu cá nhân của người dùng tại Việt Nam.
Có thể thấy rằng việc mất an toàn an ninh thông tin, dữ liệu cá nhân đang ngày càng trở nên phổ biến.
Vậy cần phải có biện pháp gì để có thể bảo đảm thông tin dữ liệu cá nhân nói riêng và an ninh mạng nói chung?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Sự việc Thế giới di động.
Nghi lộ thông tin tài khoản khách hàng được bắt đầu từ đầu tháng 11.
Khi một gói dữ liệu thông tin được một cá nhân đăng tải công khai trên Red Forums.
Người này khẳng định rằng đó là dữ liệu của hơn 5 triệu khách hàng của Thế giới Di động.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Thế giới di động cho biết hệ thống thông tin của mình vẫn hoạt động bình thường.
Với độ bảo mật cao và không bị ảnh hưởng.
Mọi thông tin của khách hàng vẫn được bảo mật.
Thông tin về thẻ khách hàng ấy thì là chúng tôi không lưu trữ cái thông tin này trên hệ thống của chúng tôi.
Khi một khách hàng đến.
Đến cửa hàng để cà thẻ thì cái máy POS là máy của ngân hàng.
Và thực tế rằng cái ngân hàng đọc cái thông tin thẻ của khách hàng và chuyển dữ liệu về cho ngân hàng.
Và chúng tôi không can thiệp vào quá trình này cũng như chúng tôi không được phép lưu trữ cái thông tin này.
Để tăng cường công tác bảo đảm an toàn thông tin, đặc biệt là bảo vệ thông tin cá nhân.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người dùng.
Cục An toàn thông tin khuyến cáo các tổ chức, doanh nghiệp.
Các biện pháp quản lý và kỹ thuật nhằm bảo đảm an toàn thông tin.
Đồng thời các doanh nghiệp, tổ chức nên thường xuyên rà soát các lỗ hổng trên hệ thống thông tin.
Theo dõi, giám sát, phát hiện sớm nguy cơ tấn công mạng để kịp thời xử lý các vấn đề phát sinh.
Về cơ bản thì việc lộ lọt thông tin có thể qua nhiều hệ thống.
Hoặc là hệ thống lõi của doanh nghiệp hoặc là hệ thống của các thiết bị của nhân viên.
Hoặc một số các cái hình thức khác qua các thiết bị thu thập thông tin khác.
Thì chúng tôi.
Sẽ xác minh, phối hợp các bên liên quan để xác minh xử lý.
Thực tế cho thấy ngày càng có nhiều vụ việc mất an toàn thông tin cá nhân xảy ra.
Do không được bảo mật trong các giao dịch.
Thậm chí có nhiều thông tin cá nhân được giao bán công khai trên mạng.
Mặc dù chủ nhân của chúng không hề hay biết.
Kẻ xấu có thể lợi dụng điều này để chiếm đoạt tài sản.
Hay có thể là những cuộc gọi mời chào dịch vụ gây nhiều khó chịu cho người dùng.
Chủ thuê bao di động này cho biết.
Trung bình mỗi ngày anh phải nhận từ 5 cho đến 7 tin nhắn rác.
Vào các dịp lễ Tết, con số này có thể lên tới hơn 10 tin nhắn mỗi ngày.
Từ những tin mua nhà, bán sim.
Đến những tin dịch vụ mời chào mua bán bảo hiểm, sửa chữa nhà cửa, ô tô.
Ngay cả khi đang đi trên đường hay đang làm việc.
Gây cho anh rất nhiều sự phiền toái.
Tin nhắn rác như kiểu thông báo trúng thưởng này, thần tài này.
Hay là những cái dịch vụ mà nó cảm giác bị lừa đảo.
Cái thứ hai nữa là thông tin nhà đất này.
Kiểu những cái như kiểu vay tiền hay là những cái món lợi ấy, cảm giác là bị làm phiền và rất là khó chịu.
Chỉ cần lên mạng gõ cụm từ mua bán data di động, thông tin khách hàng.
Chưa đầy một giây đã xuất hiện hơn 23 triệu kết quả cung cấp địa chỉ giao bán thông tin với đầy đủ email, số điện thoại.
Giá cả thì cũng rất đa dạng, đủ loại.
Rõ ràng để phục vụ lợi ích kinh doanh.
Thông tin cá nhân của khách hàng như số điện thoại.
Tên tuổi đã được trao đổi, chia sẻ, mua bán mà chưa được sự cho phép của khách hàng.
Việc lộ lọt thông tin này xuất phát từ nhiều nguồn khác nhau như cơ sở dữ liệu của khách hàng với ngân hàng.
Bảo hiểm, siêu thị hay là từ chính các nhà mạng viễn thông.
Hiện nay theo quy định tại Nghị định số 19 năm 2012 của Chính phủ quy định về cái xử phạt hành chính.
Liên quan đến bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Thì cái hành vi mà tiếp thị quảng cáo quấy rối người tiêu dùng thì sẽ bị phạt từ 10 triệu đến 20 triệu đồng.
Còn đối với hành vi mà chuyển giao thông tin cá nhân của người sử dụng cho bên thứ ba mà khi chưa được sự đồng ý của những người đó.
Thì bị phạt từ 20 đến 30 triệu đồng.
Theo chuyên gia về an ninh mạng của BKAV, sau hơn một năm các nhà mạng ra quân ngăn chặn.
Thì mặc dù hình thức phát tán tin nhắn rác bằng sim giác có giảm trong thời gian gần đây.
Nhưng nhiều đối tượng đã sử dụng nhiều hình thức tinh vi, phức tạp hơn để phát tán tin nhắn rác đến với người sử dụng.
Đây nó cũng là một cái, nó xuất phát từ một cái.
Là những cái nhu cầu về quảng cáo trên điện thoại.
Rõ ràng đây là một cái nhu cầu mà không hợp pháp.
Tuy nhiên thì do cái hiệu quả của cái việc mà phát tán tin nhắn rác nó vẫn còn khá là lớn.
Dẫn tới là các cái doanh nghiệp vẫn cố gắng để tìm các cái hình thức để phát tán những cái tin nhắn rác đấy đến với người sử dụng.
Hiện tại đã có phần mềm ngăn chặn tin nhắn rác và cuộc gọi rác.
Tuy nhiên, tình trạng này vẫn chưa có dấu hiệu giảm xuống.
Việc bảo vệ thông tin của khách hàng vẫn chưa được tuân thủ.
Chế tài xử phạt cho các hành vi vi phạm còn quá nhẹ, chưa đủ sức gian đe để đẩy lùi được tình trạng này.
Nhằm bảo vệ quyền lợi và lợi ích hợp pháp của người dân.
Các cơ quan chức năng cần có biện pháp xử lý mạnh tay từ chính các doanh nghiệp.
Tổ chức thực hiện phát tán các tin nhắn rác và cuộc gọi rác.
Với việc đang có dân số lên đến hơn 90 triệu dân.
Trong đó 64% dân số sử dụng Internet và 45% sử dụng di động để truy cập Internet.
Việt Nam đang được đánh giá là một thị trường có đầy đủ tiềm năng để phát triển các hình thức thanh toán trực tuyến.
Thương mại điện tử cũng như các giải pháp xu hướng về công nghệ mới trên thế giới.
Tuy nhiên, người sử dụng cũng sẽ phải đối diện với vấn đề mất dữ liệu thông tin lớn và thiệt hại kinh tế.
Khi các cuộc tấn công mạng đang có xu hướng nhằm vào lỗ hổng của những thiết bị kết nối Internet.
Vì vậy, vấn đề cần quan tâm hiện nay.
Là cần phải có những giải pháp nào bảo mật thông tin, dữ liệu cho người sử dụng trong thời đại công nghệ 4.
Đây là một ứng dụng có thể giúp người dùng phát hiện và đưa ra những cảnh báo sớm nhất.
Về nguy cơ mất an toàn thông tin trên các thiết bị di động.
Nó có thể chỉ ra những ứng dụng nào trên di động đã bị bẻ khóa.
Đâu là những lỗ hồng mà tin tặc có thể khai thác hoặc thậm chí cảnh báo những thông tin đã bị đánh cắp.
Lỗi bảo mật được cập nhật liên tục giúp ứng dụng có thể phát hiện được những nguy cơ mới nhất.
Phòng nghiên cứu phát triển của chúng tôi vẫn đang nghiên cứu phát triển thêm một loạt các sản phẩm mới để có thể đáp ứng được các cái vấn đề về an ninh mạng.
Đặc biệt là vấn đề an ninh mạng cho thiết bị di động.
Sắp tới chúng tôi cũng cho ra mắt một loạt các sản phẩm liên quan đến đảm bảo an ninh cho thiết bị di động.
Cho các thiết bị về IoT và các cái thiết bị để có thể đảm bảo an ninh tổng thể cho doanh nghiệp.
Cùng với những giải pháp nêu trên, các chuyên gia an ninh mạng cũng cho rằng.
Cuộc chiến với tội phạm mạng, hacker để bảo đảm an toàn thông tin cá nhân là một cuộc chiến trường kỳ.
Vì quá trình bảo mật diễn ra ở nhiều trình duyệt, nhiều phần mềm và tại các trang mạng xã hội mà người dùng sử dụng hiện nay.
Đều có sự xâm nhập nhất định nào đó của các đối tượng hacker.
Cuộc chiến giữa bảo mật thông tin cá nhân và các lỗ hổng trong bảo mật luôn luôn song hành cùng nhau.
Nên phương pháp tốt nhất dành cho người dùng hiện nay là nâng cao nhận thức, trang bị những kỹ năng cơ bản.
Như thường xuyên cập nhật phần mềm, cài đặt phần mềm diệt virus, tắt các kết nối khi không cần thiết.
Và đặc biệt là phải sử dụng các phần mềm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng để phòng tránh nguy cơ mất an toàn thông tin cá nhân.
Mọi người có thể chọn những phương pháp về xác thực bằng hiện đại nhất hiện nay như xác thực bằng khuôn mặt.
Hay xác thực bằng vân tay, hay là không bao giờ được sử dụng những phần mềm lậu.
Thì đấy là những cái phương pháp mà thiết thực nhất đối với người dùng.
Còn đối với doanh nghiệp, những người dùng mà họ đang sử dụng điện thoại trong cái việc hoạt động sản xuất kinh doanh.
Hoặc trao đổi kinh doanh thì tôi khuyến cáo là các cái doanh nghiệp thì cần thiết phải ứng dụng.
Phải quan tâm hơn và phải được ứng dụng và được tư vấn bởi những cái hãng bảo mật chuyên nghiệp.
Bên cạnh đó cũng cần những biện pháp thắt chặt việc bảo đảm an toàn an ninh thông tin cá nhân, an ninh mạng từ các cơ quan quản lý.
Trong tất cả các đề án, dự án xây dựng Smart City hay là các cái đề án làm về cách mạng công nghiệp 4.0.
Thì tôi cho rằng là cái cấu phần về an toàn.
Bảo mật thông tin, điều phối ứng cứu sự cố phải là những cái cấu phần quan trọng và được đầu tư một cách thích đáng.
Chúng ta phải đẩy mạnh tăng cường cái hoạt động điều phối ứng cứu sự cố, xây dựng các cái đội ứng cứu sự cố để sẵn sàng.
Cho cái việc mà nếu bị tấn công mạng thì chúng ta sẵn sàng chống đỡ và khắc phục.
Vai trò của dữ liệu số trong các xu hướng công nghệ là rất quan trọng.
Nó được xem là một trong các công nghệ lõi trong công nghiệp 4.
Một trong bốn thành phần chính của Internet kết nối vạn vật IoT.
Dữ liệu số được coi như loại hàng hóa mới cho nền kinh tế thế kỷ 21.
Tuy nhiên, dữ liệu cũng có thể bị kẻ xấu lợi dụng để gây ra các ảnh hưởng tiêu cực.
Đến việc bảo mật thông tin cá nhân nói riêng và an ninh mạng nói chung.
Vì vậy, mỗi cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp cần trang bị cho mình những kiến thức.
Kỹ năng về bảo mật an toàn thông tin, qua đó góp phần bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Về dữ liệu của công dân, bảo đảm dữ liệu không bị lạm dụng.
Bảo đảm an toàn, an ninh thông tin của đất nước.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.